Từ nay đến Tết Nguyên đán, công ty một thành viên thoát nước Hà Nội và các đơn vị liên quan.
Sẽ làm sạch hồ nhằm bảo đảm cảnh quan, môi trường dịp Tết.
Công nhân vệ sinh môi trường sẽ nhặt rác, dọn dẹp bè thủy sinh, sục khí các hồ.
Đặc biệt là các hồ thuộc nhóm 2, hồ chỉ tiếp nhận nước thải khi có mưa như hồ Ngọc Khánh.
Hồ Thành Công, Giảng Võ.
Đại diện công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên thoát nước Hà Nội cho biết.
Đợt ra quân lần này ngoài công tác dọn dẹp vệ sinh, đảm bảo môi trường sinh thái các hồ ở Hà Nội.
Để chuẩn bị đón năm mới, còn nhằm mục đích nhắc nhở nâng cao ý thức người dân thủ đô.
Trong việc giữ gìn cảnh quan môi trường, không xả thải xuống lòng hồ gây ô nhiễm nguồn nước.